hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Tài sản của một phụ nữ đi xe máy, lấy được 200.000 đồng và một chiếc điện thoại. Tại cơ quan công an, Tưởng khai nhận do không có tiền mua ma túy sử dụng nên đã rủ Chiến đi cướp giật tài sản. Đối tượng chúng nhắm đến để cướp giật tài sản là phụ nữ đi trên đường vắng và để tài sản sơ hở.

Trong sơ hở mà dễ bị các đối tượng là quan sát và nảy sinh cái ý định chiếm đoạt. Các đối tượng này thì khi mà phát hiện thấy như vậy và thấy có sự sơ hở của bị hại thì chúng nhanh chóng tiếp cận và thực hiện hành vi cướp giật cái tài sản đó và nhanh chóng tẩu thoát. Ở hầu khắp các địa phương, tình trạng người đi đường thiếu cảnh giác để tài sản hớ hênh đã trở thành nạn nhân của tội phạm cướp giật tài sản.
Để phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này, cơ quan công an tiếp tục cảnh báo đến người dân, đặc biệt là chị em phụ nữ, cần nâng cao tinh thần cảnh giác, biết bảo vệ tài sản của mình.
Bởi nếu để các đối tượng xấu ra tay thực hiện hành vi phạm tội thì không chỉ mất tài sản mà còn nguy hiểm đến tính mạng của bản thân.
Vừa ra tù lại tiếp tục đi cướp giật tài sản.
Trần Trí Cương, chú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam.
Trước đó vào khoảng 8 giờ sáng ngày 18 tháng 10, khi đang điều khiển xe máy theo hướng từ thị xã Giá Rai về thành phố Bạc Liêu.
Trần Trí Cương phát hiện một người phụ nữ có đeo sợi dây chuyền nên đã áp sát và thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Tuy nhiên, nạn nhân đã chống cự, chi hô cho người dân xung quanh cùng nhau bắt đối tượng ra cho cơ quan công an.
Trần Trí Cương vừa chấp hành xong án phạt tù vào cuối tháng 6 năm 2019 thì bây giờ lại tiếp tục con đường phạm tội.
Chỉ sau 18 giờ thực hiện hành vi trộm cắp, hành vi cướp tài sản, đối tượng Trần Trung Dũng, 21 tuổi, thường trú tại tỉnh Phú Thọ, tạm trú tại huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang đã bị công an huyện Bắc Quang bắt giữ.
Trước đó bà Bùi Thị Nhâm, 54 tuổi, trú tại huyện Bắc Quang, đang đi xe đạp từ nhà lên chi nhánh ngân hàng Vĩnh Tuy, huyện Bắc Quang để gửi tiền.
Thì bị một đối tượng điều khiển xe máy Airblade màu đỏ không rõ biển số, cướp giật một túi xách treo ở xe đạp, trong đó có 51 triệu đồng, rồi bỏ chạy theo hướng Tuyên Quang, Hà Giang.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Bắc Quang đã triển khai lực lượng tiến hành điều tra xác minh và bắt giữ được đối tượng gây ra vụ cướp trên, đồng thời thu giữ vật chứng là số tiền 51 triệu đồng.
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Tống Văn Tường, sinh năm 1969.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Kinh Môn, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Trọng Tuấn, sinh năm 1963.
Hộ khẩu thường trú tại số 10 phố Ngô Gia Tự, phường Nguyễn Trãi, thành phố Hải Phòng, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m66 và nốt ruồi cách 3 cm trên sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Nguyễn Thu Ngà, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Phù Tải, xã Kim Đính, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Có nốt ruồi cách 1 cm trên sau mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an